Nằm trong khuôn khổ tuần lễ Cam Sành Hà Giang năm 2018, Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang đã tổ chức.
Hội nghị kết nối tiêu thụ sản phẩm cam sành và đặc sản niên vụ.
Hà Giang có nhiều tiềm năng, lợi thế phát triển các sản phẩm nông sản đặc sản như cam sành.
Chè san tuyết, dược liệu, mật ong bạc hà, hồng không hạt. Trong đó, cam sành được tỉnh xác định là.
Cây kinh tế mũi nhọn và được đầu tư phát triển thành vùng sản xuất hàng hóa quy mô lớn tại các.
Huyện Bắc Quang, Quang Bình và Vị Xuyên. Hiện nay, trên toàn tỉnh có trên 9.000 hecta cam.
Trong đó diện tích cho thu hoạch đạt trên 5.100 ha, có trên 3.500 ha cam được cấp giấy.
Chứng nhận sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, năng suất đạt 119 tạ trên 1 ha, sản lượng đạt.
Trên 62 tấn. Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận về các vấn đề hướng đi của Hà Giang.
Trong xác định cây trồng chủ lực và phát triển đặc sản địa phương, vai trò việc quảng bá, giới thiệu.
Sản phẩm trong chiến lược phát triển nông sản bền vững, giải pháp xây dựng thương hiệu, uy tín và.
Chất lượng sản phẩm, sử dụng tem VNPT check cho sản phẩm đặc trưng địa phương. Cũng tại hội nghị.
Đã có 10 hợp đồng ký kết biên bản ghi nhớ tiêu thụ sản phẩm cam sành và các đặc sản tỉnh Hà Giang.
Giữa các hợp tác xã và đơn vị bao tiêu, trong đó có 8 hợp đồng ký kết tiêu thụ cam sành và các sản phẩm chiết xuất từ cam.